Tối ngày 16 tháng 12, đêm nhạc Mỹ Latin lần thứ 8 được tổ chức tại Hà Nội.
Chương trình được Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội và Hội hữu nghị Việt Nam Cuba thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Đại sứ quán các nước Mỹ Latin tại Việt Nam tổ chức với mong muốn mang mọi người xích lại gần nhau hơn.
Đồng thời quảng bá, giới thiệu nét văn hóa của một số nước trong khu vực Mỹ Latin.
Cũng như góp phần tăng cường tình đoàn kết, hữu nghị và sự hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân Việt Nam.
Với nhân dân các nước châu Mỹ Latin, rút ngắn khoảng cách về địa lý.
Tạo điều kiện thuận lợi trong việc mở rộng quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và các nước Mỹ Latin.